Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với tin bão khẩn cấp cơn bão số 13. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13 tại đảo Lý Sơn.
Của tỉnh Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11. Trên đất liền ven biển các tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Trong 3 giờ vừa qua, cường độ bão số 13 đã giảm đi một cấp.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 210 km, cách Quảng Trị khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là từ 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 6.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 1 giờ ngày.
Năm tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức từ là 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 13.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương liên quan dừng các cuộc họp không thật sự cần thiết.
Tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1597, tập trung chỉ đạo triển khai quyết liệt một số nhiệm vụ.
Đối với khu vực trên biển, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục rà soát, yêu cầu tất cả tàu thuyền còn hoạt động trên biển.
Thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm và về nơi tránh trú an toàn.
Đảm bảo an toàn cho người, phương tiện tham gia các hoạt động thăm dò, khai thác dầu khí, hoạt động nuôi trồng thủy hải sản và các hoạt động khác trên biển.
Các lực lượng chức năng tổ chức hướng dẫn neo đậu an toàn cho tàu thuyền.
Chủ động đưa tàu thuyền nhỏ lên bờ để hạn chế thiệt hại tại nơi tránh trú.
Kiểm soát chặt chẽ việc cấm biển.
Thủ tướng yêu cầu giả soát, sơ tán người ra khỏi các khu vực nguy hiểm trên biển, ven biển.
Kiên quyết không để người ở lại trên tròi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Trên tàu thuyền tại nơi neo đậu khi bão đổ bộ vào.
Trường hợp cần thiết phải cưỡng chế di rời để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Đối với trên đất liền và các đảo Lý Sơn, Cù Lao Chàm, Cồn Cỏ.
Tổ chức trăng chống, gia cố nhà cửa, kho tàng, trụ sở, trường học, cơ sở y tế, cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, cột tháp cao.
Hạn chế thiệt hại do bão.
Khẩn trương sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, trong các nhà không an toàn, khu vực có nguy cơ ngập sâu, sạt lở, lũ quét.
Đến nơi an toàn.
Thủ tướng yêu cầu triển khai phương án bảo vệ công trình đê điều, hồ đập, công trình hạ tầng quan trọng.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.
Tổ chức vận hành an toàn các hồ chứa thủy lợi, thủy điện, không để xảy ra sự cố gây thiệt hại tính mạng, tài sản của nhân dân.
Các địa phương, lực lượng chức năng triển khai biện pháp hạn chế người, phương tiện hoạt động trên đường trong thời gian bão đổ bộ.
Tổ chức kiểm soát, điều tiết, hạn chế phương tiện đi vào vùng dự kiến bão ảnh hưởng.
Các bộ, ngành, địa phương liên quan tăng cường lực lượng, phương tiện, trang thiết bị thường trực để sẵn sàng ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thông tin để người dân, chính quyền cơ sở biết, chủ động phòng chống, giảm thiệt hại do bão lũ.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị đóng trên địa bàn có nguy cơ ảnh hưởng của bão, bố trí lực lượng hỗ trợ sơ tán người dân, sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời chỉ đạo, đôn đốc các bộ, ngành, địa phương liên quan triển khai các biện pháp cụ thể ứng phó với bão.
Tổ chức các đoàn công tác trực tiếp đến các địa phương trọng điểm dự kiến bão đổ bộ để chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc công tác ứng phó với bão, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý những vấn đề vượt thẩm quyền.
Được dự báo bão số 13 sẽ trực tiếp đổ bộ, công an các tỉnh miền Trung cùng chính quyền và các đơn vị chức năng đã cấp tốc triển khai công tác ứng phó với bão, chủ động giúp dân chẳng chống nhà cửa, đốn hạ cây cối, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Trưa nay ở tỉnh Quảng Bình, mưa ngày càng nặng hạt, mực nước trên các sông đều ở mức dưới báo động 1 để sẵn sàng đón lũ nếu cơn bão số 13 ập vào.
Hiện toàn bộ tàu thuyền trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã được di rời vào nơi tránh trú an toàn.
Đối với các vùng cửa biển, ven sông, chính quyền địa phương đã cho di rời hàng nghìn hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đặc biệt tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, khu vực có nguy cơ bị sạt lở hoàn thành vào trước 16 giờ hôm nay.
Tại xã ven biển Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an xã cùng với chính quyền địa phương đã có mặt trực tiếp về từng hộ dân để tuyên truyền về mức độ nguy hiểm của cơn bão số 13, đồng thời vận động tổ chức sơ tán người dân sống ven biển, vùng thấp trũng, nhà cấp 4 đến các điểm trú bão an toàn.
Tại các điểm di rời, lực lượng chức năng đã chuẩn bị lương thực, nước uống, hỗ trợ cho người dân trong thời gian tránh bão. Gấp rút tuyên truyền, nhắc nhở, kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền của các chủ phương tiện, đồng thời yêu cầu các chủ phương tiện đảm bảo 100% quân số ứng trực, sẵn sàng phương tiện, lực lượng, đảm bảo thông tin thông suốt để kịp thời xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã có trên 2.300 thuyền với trên 7.000 thuyền viên đã vào bờ tránh trú an toàn.
Tỉnh Quảng Trị trong mấy ngày hôm nay cũng sẽ di rời 6.000 hộ dân với trên 17.000 người dân đến khu vực an toàn.
Hiện đã có gần 650 hộ dân ở vùng lũ huyện Hải Lăng cũng như vùng sạt lở đất ở huyện Hướng Hóa đã được di rời trong mấy ngày hôm nay.
Công tác di rời dân đã được tiến hành từ sáng nay cho đến 14 giờ chiều nay là phải hoàn tất.
Bão số 13 đang tiến nhanh vào đất liền và mạnh hơn so với dự báo trước đó, với sức gió gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Tại thành phố Đà Nẵng đang có mưa và gió.
To. Hiện các lực lượng chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp để sẵn sàng ứng phó với bão số 13.
Tại khu vực neo đậu dọc sông Hàn, đến thời điểm hiện tại, một vài người dân vẫn còn ở trên các tàu thuyền, lồng bè để gia cố, bảo vệ tài sản.
Trước những diễn biến hết sức phức tạp của cơn bão số 13, Cảnh sát giao thông đường thủy Công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai lực lượng.
Thường xuyên kiểm tra, rà soát và đưa toàn bộ người dân lên khu vực tránh trú bão an toàn.
Đảm bảo đến 15 giờ chiều nay không còn ai ở lại trên lồng bè hay tàu thuyền.
Trên đường thủy thì lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy phối hợp với bộ đội biên phòng và các ngành chức năng.
Hướng dẫn các tàu thuyền vào neo đậu trú bão an toàn, đồng thời là kiểm tra các tàu thuyền lồng bè trên sông.
Neo đậu tránh va đập và đảm bảo về an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường triển khai chốt chặn, không cho người và phương tiện qua lại những vị trí nguy hiểm để đảm bảo an toàn về người và tài sản trước thời điểm bão số 13 đổ bộ.
Kính thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến hết sức phức tạp cũng như là sự tăng cấp mạnh mẽ của cơn bão số 13 thì hiện tại tại thành phố Đà Nẵng đã có mưa và gió rất to.
Từ 12 giờ trưa nay thì thành phố Đà Nẵng đã có công điện khẩn yêu cầu người dân hạn chế ra khỏi nhà khi không thật sự cần thiết. Và.
Tại âu thuyền Thọ Quang và Vịnh Mân Quang, các tàu thuyền cũng đã về neo đậu an toàn.
Tàu kinh doanh xăng dầu đã được đưa đến khu vực neo đậu phù hợp, đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Hiện công tác ứng phó với bão đang được các lực lượng khẩn trương thực hiện.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần hết sức lưu ý, thực hiện đúng theo các khuyến cáo để chủ động bảo vệ tính mạng và tài sản của bản thân. Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ một nghi can để điều tra vụ cướp ngân hàng xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn. Khoảng 9 giờ 15 phút, một người đàn ông cầm theo can xăng đi vào ngân hàng ở phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Các nhân viên ngân hàng yêu cầu bỏ tiền vào trong.
Bảo vệ của ngân hàng đã có phản ứng và xông ra khống chế, tuy nhiên kẻ cướp bật lửa khiến lửa bén vào người gây cháy.
Người đàn ông cởi áo chạy ra phía ngoài nhưng đã bị bảo vệ và người dân kịp thời khống chế dập tắt lửa.
Hiện lực lượng công an đang làm rõ các tình tiết và động cơ của đối tượng.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng có hành vi phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị tạm giam là Lê Văn Hải, sinh năm 1991, trú tại xã Yên Thọ, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày 6 tháng 11, lợi dụng gia đình anh Nghiêm Xuân Diện, trú tại tổ 9, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên đi vắng.
Hải đã đột nhập vào nhà, phá kết sắt lấy 49 triệu đồng tiền mặt và một số vàng bạc, tổng trị giá tài sản khoảng 60 triệu đồng.
Sau đó đi mô tô về Thanh Hóa cất giấu số tiền trên.
Lê Văn Hải đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, bị tuyên phạt tổng cộng 4 năm tù giam và mới ra tù được 6 tháng thì tái phạm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ tại tiểu khu 132, xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào sáng ngày hôm qua 13 tháng 11, Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với hạt kiểm lâm và đơn vị chủ rừng.
Đã triệu tập và đưa 5 đối tượng trong vụ việc đến hiện trường để xác định thiệt hại.
Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng cho biết bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng khoanh vùng.
Sàng lọc và xác định được 6 đối tượng tham gia phá rừng tại tiểu khu 130.
Hiện đã triệu tập được 5 đối tượng từ 25 đến 28 tuổi gồm Ha Dũng, Ha Khuynh, Ha Bri và Hà Đan đều trú tại xã Đạ Nhim, huyện Lạc Dương.
Tại hiện trường, 5 đối tượng thừa nhận đã cưa hạ cây rừng tại 6 điểm trong một khu vực rừng phòng hộ.
Nhằm mục đích sản xuất.
Trước đó, các lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện hàng loạt cây rừng tự nhiên.
Chủ yếu là thông ba lá thuộc rừng phòng hộ đầu nguồn tiểu khu 132 xã Đạ Sa đã bị cưa hạ hàng loạt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội cướp tài sản.
Đối tượng Phùng Văn Long sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.